Chiều ngày 26 tháng 2, Sở Y tế Bình Dương thông báo đã tìm được cô gái đến từ Daegu, Hàn Quốc.
Livestream trên Facebook, chia sẻ bí quyết khai báo y tế không trung thực để được nhập cảnh.
Và cô gái này đã bị cách ly tập trung tại địa phương.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương, cô gái livestream này cư trú tại phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An.
Cô đến từ Daegu nhưng đã qua thành phố Busan.
Ngày 25 tháng 2, khi nhập cảnh vào sân bay Tân Sơn Nhất, cô khai điểm xuất phát hành trình của mình là Busan, không nhắc tới Daegu và đã được phép nhập cảnh.
Khi về đến Dĩ An, cô vấp phải sự phản ứng gay gắt của cộng đồng và đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương để khám, nhưng không có dấu hiệu mắc bệnh.
Ngay sau đó cô đã được đưa đến khu cách ly tập trung của tỉnh để thực hiện cách ly trong 14 ngày.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương đã tiến hành điều tra dịch tễ, lên danh sách tất cả những người đã có tiếp xúc gần với cô.
Để khoanh vùng.